Chào mừng quý vị khán giả đã đến với thông tin cập nhật trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, vụ việc của Bí thư huyện ủy Cô Tô bị tố cáo có hành vi xâm phạm thân thể của nữ cán bộ vẫn đang trong quá trình điều tra.
Hành vi trái đạo đức của Bí thư Cô Tô đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh lên án và đình chỉ công tác trong thời gian tới.
Kéo theo sau đó là hàng loạt lãnh đạo bị kỷ luật.
Vậy vì sao hàng loạt lãnh đạo huyện này cũng vướng vào kỷ luật?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Dưới sự chủ trì của Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Xuân Ký, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã họp thống nhất báo cáo đề nghị Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét.
Đề nghị cấp có thẩm quyền thi hành kỷ luật nghiêm minh ở mức cao nhất theo quy định của Đảng đối với ông Lê Hùng Sơn, Tỉnh ủy viên, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Sau khi xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy và kết quả xem xét, đề nghị thi hành kỷ luật của các tổ chức Đảng tại các hội nghị trước đó.
Đã thảo luận, phân tích nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, khuyết điểm của các tổ chức đảng, đảng viên và quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với 3 cán bộ khác.
Đồng thời với cương vị bí thư Đảng ủy khối Đảng, đoàn thể, thủ trưởng cơ quan huyện ủy, khối chính quyền trong việc lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, giáo dục đảng viên, công chức.
Nhưng nhiều cán bộ, đảng viên, công chức của Đảng bộ khối đảng đoàn thể và cơ quan huyện ủy vi phạm quy định nêu gương, quy định những điều đảng viên không được làm, quy định về sử dụng rượu bia và vi phạm kỷ luật kỷ cương công vụ.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng đã thống nhất báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét, đề nghị cấp có thẩm quyền thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng đối với Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ
Trước đó, tại kỳ họp thứ 23 ngày 25 tháng 11.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ninh khóa 15 nhiệm kỳ 2020-2025 cũng đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với hai tổ chức của Đảng, bao gồm Đảng ủy Quân sự huyện Cô Tô nhiệm kỳ 2020-2025, Chi bộ Văn phòng huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ 20.
Lý do các tổ chức đảng này đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo Ban Chỉ huy quân sự huyện, Văn phòng huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân trong việc tham mưu cho Ban chỉ đạo.
Diễn tập tổ chức liên hoan tổng kết diễn tập khu vực phòng thủ năm 2021 tại nhà ăn liên cơ quan của huyện, bố trí sử dụng rượu vào buổi trưa ngày làm việc.
Lãnh đạo các cơ quan cũng thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý giáo dục, rèn luyện tu dưỡng đạo đức, lối sống của cán bộ, đảng viên.
Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng quyết định thi hành kỷ luật đối với một số đảng viên do thiếu trách nhiệm trong việc chấp hành nghị quyết, chỉ thị, quyết định, quy định, quy chế, kết luận của Đảng, pháp luật của nhà nước, làm ảnh hưởng xấu tới uy tín tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị, vai trò tiên phong gương mẫu của đảng viên, vi phạm kỷ luật, kỷ cương công vụ, nội quy, quy chế kỷ luật nội bộ, vi phạm các quy định về sử dụng rượu, bia trong giờ làm việc, làm ảnh hưởng tới tư cách đảng viên.
Ngoài bí thư huyện ủy Cô Tô bị kỷ luật với hình thức cao nhất, bên cạnh đó, hàng loạt cán bộ từ lãnh đạo đến chánh phó văn phòng, chuyên viên huyện cũng dính án kỷ luật do bắt nguồn từ cuộc liên hoan tổng kết diễn tập khu vực của huyện có sử dụng rượu bia vào buổi trưa ngày làm việc.
Ngoài bí thư huyện ủy đang bị tỉnh ủy Quảng Ninh đề nghị Trung ương kỷ luật với hình thức cao nhất, hàng loạt cán bộ từ lãnh đạo đến chánh, phó chánh văn phòng, chuyên viên huyện cũng dính án kỷ luật.
Ngoài ra có hai tổ chức đảng cũng bị kỷ luật với hình thức cảnh cáo. Nguyên nhân dẫn đến hàng loạt lãnh đạo, cán bộ huyện Cô Tô dính án kỷ luật được xác định bắt nguồn từ cuộc liên hoan tổng kết diễn tập khu vực phòng thủ của huyện.
Các cán bộ có sử dụng rượu bia vào buổi trưa trong ngày làm việc. Sau đó xảy ra vụ việc bí thư huyện ủy Cô Tô là ông Lê Hùng Sơn bị tố hiếp dâm.
Liên quan vụ việc này, ông Lê Hùng Sơn đã bị đình chỉ công tác và đang chờ hình thức kỷ luật từ cấp trên.
Cũng trong vụ việc này, có tới 3 lãnh đạo huyện bị dính án kỷ luật ở mức cảnh cáo, bao gồm Phó Bí thư Thường trực huyện ủy Đặng Quang Ngạn.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân huyện Vũ Văn Hiền và Thường vụ huyện ủy, Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự huyện Nguyễn Quang Huy.
Các vị lãnh đạo này được tỉnh ủy xác định với cương vị cấp phó của người đứng đầu huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện, chỉ huy trưởng ban chỉ huy quân sự huyện.
Chịu trách nhiệm với cương vị Phó trưởng Ban chỉ đạo diễn tập trong chỉ đạo tổ chức thực hiện diễn tập khu vực phòng thủ.
Nhưng đã để các cơ quan tham mưu giúp việc và ban chỉ đạo diễn tập tổ chức liên hoan tổng kết diễn tập.
Có bố trí sử dụng rượu bia vào buổi trưa ngày làm việc và bản thân cũng tham dự.
Bên cạnh đó chịu trách nhiệm chỉ đạo, quản lý, giáo dục đảng viên, công chức.
Nhưng các cán bộ này đã để nhiều cán bộ đảng viên công chức của Đảng bộ khối Đảng, đoàn thể và cơ quan huyện ủy.
Một số cán bộ, trong đó có cán bộ chủ chốt của Ủy ban Nhân dân huyện, một số cán bộ, đảng viên.
Chỉ huy quân sự thuộc quyền quản lý vi phạm quy định về nêu gương, quy định những điều đảng viên không được làm.
Quy định về sử dụng rượu bia và kỷ luật, kỷ cương công vụ.
Với những vi phạm trên, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã thống nhất báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét đề nghị cấp có thẩm quyền thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng.
đối với ban thường vụ huyện ủy cô tô nhiệm kỷ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng thời thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với hai tổ chức đảng.
Bao gồm Đảng ủy quân sự huyện Cô Tô nhiệm kỳ 2020-2025 và chi bộ văn phòng huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ 2025.
Quyết định thi hành kỷ luật đối với một số đảng viên do thiếu trách nhiệm trong việc chấp hành nghị quyết.
Chỉ thị, quyết định, quy định, quy chế, kết luận của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Làm ảnh hưởng xấu tới uy tín tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị, vai trò tiên phong gương mẫu của đảng viên.
Vi phạm kỷ luật, kỷ cương công vụ, nội quy, quy chế kỷ luật nội bộ.
Vi phạm các quy định về sử dụng rượu bia trong giờ làm việc, làm ảnh hưởng tới tư cách đảng viên.
Cụ thể, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với 4 cán bộ.
Bao gồm ông Phạm Quang Huy, Chánh Văn phòng huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện.
Bà Chu Thanh Diện, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện. Bà Nguyễn Thị Thủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện.
Ông Lê Quang Hưng, Phó trưởng phòng Tài nguyên Môi trường, Nông nghiệp huyện.
Bên cạnh đó, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với 6 cán bộ.
Bao gồm bà Nguyễn Thị Mai, Phó Chánh Văn phòng huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện.
Ông Vũ Ngọc Hoàng, Bí thư huyện đoàn Cô Tô, ông Đào Thư Thụ, Phó Bí thư Đảng ủy quân sự huyện.
Chính trị viên Ban Chỉ huy quân sự huyện. Ông Vũ Văn Bằng, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự huyện Cô Tô.
Bà Phạm Thị Hòa, chuyên viên phòng Tài nguyên Môi trường Nông nghiệp huyện. Bà Nguyễn Thị Phượng, chuyên viên phòng Tư pháp.
Như vậy, có tới 14 cán bộ, hai tổ chức đảng huyện Cô Tô bị dính án kỷ luật trong vụ việc liên quan vụ bí thư huyện Cô Tô bị tố cáo hiếp dâm. Thưa quý vị, hiện tại vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra để làm rõ chân tướng.
Mang mọi thứ ra ánh sáng. Chúng ta hãy cùng chờ đợi một bản án phù hợp với hành vi đáng lên án này của một người lãnh đạo. Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.